Một đối tượng và 18.000 viên ma túy tổng hợp đã bị công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An phối hợp bắt giữ trong một chuyên án được triển khai vào ngày hôm qua.
Cụ thể vào ngày 11 tháng 11 tại khu vực xã Hữu Kiệm, huyện Kỳ Sơn, lực lượng công an đã phá thành công chuyên án ma túy, bắt quả tang Kha Thị Bảng, trú tại xã Hữu Kiệm, thu giữ 18.000 viên ma túy tổng hợp.
Đây là chuyên án được các lực lượng tổ chức theo dõi điều tra trong 2 tháng gần đây. Hiện công an huyện Kỳ Sơn đã ra quyết định tạm giữ đối với Bảng và tiếp tục phối hợp điều tra mở rộng chuyên án.